Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã ban hành cáo trạng truy tố Trần Thị Ngọc Trinh, 35 tuổi.
Người mẫu diễn viên quê Trà Vinh và Trần Xuân Đông, 37 tuổi, ngụ quận 7, tp hcm.
Về tội gây rối trật tự công cộng.
Riêng bị can Trần Xuân Đông bị truy tố thêm tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm xác định bị can Ngọc Trinh có tình tiết giảm nhẹ hình phạt.
Là ăn năn hối cải, thành thật khai báo.
Bị can Ngọc Trinh cũng có tình tiết tăng nặng là phạm tội nhiều lần.
Cáo trạng truy tố Ngọc Trinh theo khoản 2, điều 318 Bộ luật hình sự với mức phạt từ 2 đến 7 năm tù.
Theo cáo trạng, ngày 6 tháng 10 năm 2023, Ngọc Trinh cùng với ông Đông tổ chức thực hiện hành vi điều khiển.
Xe mô tô BMW biển số 59A3 11588 lưu thông biểu diễn trên đoạn đường D15 khu công nghệ cao tp Thủ Đức.
Với các động tác lái xe nguy hiểm, tư thế phản cảm, không mặc đồ bảo hộ.
Nằm, quỳ gối trên yên xe.
Trước đó, đầu tháng 9 năm 2023, ông Đông đã cùng với Ngọc Trinh tổ chức tụ tập, điều khiển xe mô tô hiệu Ninja.
Lưu thông trên đoạn đường Trần Bạch Đằng trong khu đô thị Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức.
Thực hiện các động tác lái xe phản cảm, nguy hiểm như đứng hai chân một bên xe, thả hai tay để xe tự chạy.
Ngồi một bên yên xe để tự chạy.
Sau khi chạy xe biểu diễn, Ngọc Trinh cho quay video, biên tập lại rồi đăng tải lên các tài khoản mạng xã hội.
Gây tác động tiêu cực.
Ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự trên không gian mạng.
Ảnh hưởng tiêu cực đến nhận thức, lối sống và văn hóa ứng xử của giới trẻ.